Đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi sẽ chia sẻ trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, khá nhiều bậc phụ huynh tỏ ra lo lắng, thậm chí e ngại.
Không dám đưa con đến các cơ sở y tế để khám chữa bệnh.
Nhiều phụ huynh chọn giải pháp tự điều trị cho con ở nhà.
Các chuyên gia khuyến cáo điều này rất nguy hiểm.
Bởi điều trị không đúng cách sẽ khiến cho trẻ gặp phải biến chứng.
Kéo theo quá trình điều trị khó khăn và tốn kém hơn rất nhiều.

Và mình cũng sẽ lựa chọn những cái bệnh viện hoặc là cái khu vực nào mà mình cảm thấy nó an toàn ấy.
Thì thường thì cháu nhà mình thì cũng hay cho lên trên này, trên Tâm Anh khám.
Thứ nhất là vào thì cái quy trình khám bệnh ở đây thì mình rất là tin tưởng vì mình khám ở đây rất nhiều lần rồi.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh không nên quá hoang mang, lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Nhưng cũng tuyệt đối không được chủ quan khi đưa trẻ tới thăm khám.
Và điều trị tại các cơ sở y tế.
Cần chủ động các biện pháp phòng tránh để ngăn nguy cơ lây nhiễm chéo.
Có thể tác động trực tiếp đến sức khỏe của con.
Vâng ạ, rất vui được gặp lại bác sĩ Nguyễn Thị Quỳnh Hương trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ là nhiều bậc phụ huynh thì khá là e ngại với việc là con mình khi đưa đến thăm khám.
Tại các bệnh viện hoặc là các cái cơ sở y tế.
Thì có thể đối mặt với nguy cơ bị lây nhiễm chéo trong quá trình thăm khám bệnh.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về những cái nguy cơ mà có thể mắc phải ạ?
Thường thì thế này, lây nhiễm nó sẽ có mấy con đường cơ bản.
Thứ nhất là con đường lây nhiễm qua tiếp xúc.
Thế thí dụ như chẳng hạn như là ví dụ như các cháu chơi xong nước dãi chảy ra này.
Hoặc các dịch tiết của các cháu chảy ra xong chạm vào ghế.
Nếu như mà cháu ấy đi khỏi đấy rồi.
Thì cái vi khuẩn đấy có thể nó vẫn tồn tại hàng 4 tiếng ở ngoài môi trường.
Nhất là trong những cái vùng điều hòa như thế này.
Thì thường là phải vệ sinh bề mặt ngay.
Còn nếu không vệ sinh bề mặt ngay mà các cháu khác nó đến.
Tuy cái cháu kia không có nhưng mình lại sờ vào đấy.
Thì rồi đến lúc về sau đứa bé lại ngậm tay vào mồm.
Thì nó sẽ lây bệnh, nó lây chéo bệnh.
Một cái lây thứ hai lây qua đường hô hấp.
Cái lây qua đường hô hấp thường thường là những các cái vụ dịch.
Ví dụ như RSV rồi cúm rồi cái Covid này chẳng hạn.
Thì chúng ta thấy lây qua đường hô hấp.
Thì cái việc mà mình đưa các cái giọt bắn nó ra.
Rồi các thứ lao vào hoặc cũng thể tay tiếp xúc.
Rồi dụi mắt, rồi dụi mũi trò mồm vân vân nó cũng sẽ lây. Vậy trong thời
Covid-19 có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì các bậc phụ huynh cần lưu tâm.
Và cần phải tuân thủ nghiêm những cái nguyên tắc như thế nào?
Khi đưa con đến tại các bệnh viện.
Hay là các cơ sở y tế.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Khi mà đưa con đến bệnh viện.
Thì việc đầu tiên mình phải khai báo thật.
Việc đầu tiên là như thế.
Bởi vì thực ra Covid thì nó quan trọng nhất.
Vẫn là cái dịch tễ.
Thế cho nên mình phải khai báo cho trung thực.
Thứ hai nữa là tôn trọng quy định của các bệnh viện.
Thường đại đa số bây giờ các bệnh viện là sẽ.
Sẽ hạn chế người vào thăm.
Tức là không cần thiết thì không cần vào thăm.
Hoặc là chỉ cố gắng là cùng lắm.
Là một người đi kèm theo thôi.
Để có hỗ trợ gì thêm thôi.
Chứ còn thực đại đa số.
Thì nhân lực của các bệnh viện.
Bây giờ là đã bố trí.
Để cho hỗ trợ người bệnh.
Cho nên nhiều khi người ta cũng còn không cần.
Cả người nhà vào.
Mà nhân viên y tế sẽ hỗ trợ tối đa.
Thì nó an toàn hơn cho đứa bé.
Bởi vì cái mật độ mà virus nó càng nhiều.
Thì cái bệnh mà bị nhiễm nó càng nặng hơn.
Thế cho nên là thường là người ta sẽ hạn chế.
Thứ ba là nếu những các bệnh.
Tức là khi mà vào mà người ta thấy có nguy cơ.
Người ta yêu cầu làm test covid.
Thì nên hợp tác để làm.
Bởi vì thực ra làm cái đấy cũng rất là quan trọng.
Vừa quan trọng cho mình để phát hiện kịp thời.
Mình còn biết để mình theo dõi sức khỏe của mình.
Và cái thứ hai nữa.
mình cũng bảo vệ những người trong nhà
Và người xung quanh.
Thứ hai là cũng để cho đỡ ảnh hưởng cộng đồng.
Thế cho nên là khi mà yêu cầu làm test covid.
Thì nên làm.
Và cố gắng vào các bệnh viện.
Thì nên khử khuẩn cho tốt.
Tức là có nghĩa là mình chai khử khuẩn để khắp các nơi.
Bệnh viện họ yêu cầu gì.
Mình làm theo đấy.
Ví dụ giữ khoảng cách này.
Ví dụ như thế là mình giữ khoảng cách.
Phải đeo khẩu trang.
Có người đeo khẩu trang phải đeo đúng cách.
Chứ có khi thở cái mũi vào cái như này.
Thế chứ đeo gọi là đeo làm vì thôi.
Thế hoặc là có những người thì kiểu như mình.
Đại khái tóm lại là không tụ tập chẳng hạn.
Thì có khi lại thấy vào lại thấy mẹ kia nói chuyện hay quá.
Hoặc sán vào để xem cùng cái điện thoại thì không nên.
Thì tức là mình tránh.
Và thứ hai là mình sờ vào bất kỳ cái gì xong.
Thì mình cũng nên sát khuẩn tay.
Một lần nữa.
Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Khoa nhi thuộc hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Được đầu tư xây dựng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe hàng đầu.
Hướng tới mục tiêu tạo ra môi trường khám chữa bệnh thân thiện với bệnh nhi.
Đặc biệt, tiêu chí an toàn.
Chống lây nhiễm chéo luôn được chú trọng.
Hệ thống kiểm soát nhiễm khuẩn theo tiêu chuẩn quốc tế.
Giúp bố mẹ yên tâm.
Bảo đảm giảm thiểu tối đa nguy cơ nhiễm khuẩn.
Sự lây truyền chéo cho bệnh nhi và nhân viên y tế.
Thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bệnh viện duy trì và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Kiểm soát chặt chẽ, sàng lọc.
Phân loại bệnh nhân kỹ càng ngay từ đầu vào.
Đến đây, thời lượng của chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.